Thưa quý vị và các bạn, chiều nay đoàn công tác do Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dẫn đoàn đã thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Lắk.
Nhằm nắm bắt tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trên địa bàn từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng biểu dương về những kết quả mà tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
Bên cạnh đó, đồng chí cũng lưu ý về chất lượng tăng trưởng một số ngành kinh tế chưa ổn định, thiếu tính đột phá, quy mô công nghiệp còn nhỏ lẻ, công nghệ lạc hậu, tình hình vi phạm pháp luật về quản lý bảo vệ rừng chưa được ngăn chặn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu tỉnh chuẩn bị quy hoạch cán bộ giới thiệu cho Trung ương nhiệm kỳ đại hội tới.
Ngoài ra, tỉnh cần nâng cao công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, nội bộ Đảng trong sạch, cán bộ vững vàng.
Nông sản giữa tỉnh Đắk Lắk và các tỉnh giáp Campuchia. Chiều nay tại Bình Dương, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu phố Bình Cới A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khu phố Bình Quới A có gần 1.200 hộ dân và trên 16 nhân khẩu.
Tại ngày hội, các đại biểu và nhân dân khu phố Bình Cối A đã cùng nhau ôn lại truyền thống 88 năm thành lập và phát triển của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại ngày hội, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình biểu dương kết quả đạt được trong thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh năm 2018 của khu dân cư.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị thời gian tới, địa phương cần tăng cường sự quan tâm, nâng cao chất lượng hoạt động của các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước để tập hợp quần chúng nhân dân, tạo sự đồng thuận ngày càng cao trong nhân dân.
phát biểu ý kiến tại ngày hội phó thủ tướng thường trực chính phủ trương hòa bình biểu dương kết quả đạt được trong thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thuận mới đô thị văn minh năm hai nghìn mười tám của khu dân cư
Trong đó có 33 hộ theo đạo Công giáo, có một nhà thờ giáo họ, bà con lương giáo sống đoàn kết hòa thuận.
Thời gian qua, Mặt trận Tổ quốc có nhiều hoạt động thiết thực, tỷ lệ gia đình văn hóa đạt 80,3%, hộ giàu chiếm tỷ lệ 42% và hộ nghèo 4 hộ chiếm tỷ lệ 3,5.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị nhân dân xóm Thanh Lương tiếp tục thực hiện tốt các cuộc vận động do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Cấp ủy chính quyền xã Hiến Sơn có nhiều giải pháp cụ thể.
Thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, nhanh chóng giúp bốn hộ còn lại thoát nghèo.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Nghệ An cần tổng kết và nhân rộng mô hình tình đoàn kết giáo lương, khu dân cư kiểu mẫu, khu dân cư bình yên Thanh Lương ra toàn tỉnh.
Dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao món quà 50 triệu đồng cho xóm Thanh Lương và 50 triệu đồng cho xã Hiến Sơn.
Trao 5 xuất quà cho các gia đình tiêu biểu, gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Phó Thủ tướng cũng trồng cây đại đoàn kết tại xóm Thanh Lương.
Chiều nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi hội kiến với Chủ tịch Miguel Díaz-Canel và đoàn đại biểu cấp cao Cộng hòa Cuba tại Hội trường Thống nhất.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn tăng cường hoạt động hợp tác với Cuba và mong muốn phát triển lâu dài bền vững, sẵn sàng cùng Cuba thành lập tổ công tác chung nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác thương mại đầu tư.
Bên cạnh đó, đề nghị lãnh đạo Cuba quan tâm tạo điều kiện cho doanh nghiệp thành phố đang đầu tư kinh doanh tại Cuba.
Chủ tịch Miguel Mario Díaz Canel cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà đồng chí Bí thư Thành ủy, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã dành cho đoàn.
Đồng thời đánh giá cao thành quả kinh tế xã hội mà nhân dân Việt Nam và thành phố đã đạt được trong thời gian qua.
Lãnh đạo Cuba khẳng định sẵn sàng đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Trong các lĩnh vực Cuba có tiềm năng như dược phẩm, y tế, đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ hợp tác của Việt Nam trong lĩnh vực phát triển nông nghiệp.
Hôm nay, đoàn kiểm tra 715 của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Về việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Dự thảo kết luận của đoàn kiểm tra đã chỉ rõ những mặt làm được và hạn chế trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Trong phê bình tự phê bình chưa được nghiêm túc, một số đảng viên còn chưa tự nhận khuyết điểm.
Về công tác kiểm tra giám sát, ban thường.
tình ủy đã có kế hoạch giám sát toàn khóa trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tuy nhiên, những mô hình này còn đơn giản và được lấy lại từ chỉ thị số 03 trước đây.
Đoàn kiểm tra 715 của Bộ Chính trị đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Cần tiếp tục tuyên truyền cho đảng viên và nhân dân về việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên, đưa việc thực hiện các nội dung nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05.
Vào chương trình kiểm tra giám sát.
thực hiện chương trình toàn khóa ngày hôm nay tại tp bắc ninh hội đồng lý luận trung ương nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã tiến hành kỳ họp thứ 8.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ trì hội nghị.
Tại kỳ họp thứ 8, các đại biểu tập trung thảo luận nhiều nội dung, tiêu chí và kế hoạch công tác từ nay đến hết năm 2015.
Về tiêu chí nước công nghiệp theo hướng hiện đại, Đại hội 12 của Đảng xác định mục tiêu sớm đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Các đại biểu thảo luận các vấn đề về thống nhất hệ tiêu chí nước công nghiệp theo hướng hiện đại ở Việt Nam, xác định chỉ tiêu cơ bản của từng tiêu chí.
Đề xuất các giải pháp khả thi để đạt mục tiêu đề ra.
Về tiêu chí nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, các đại biểu nhấn mạnh tại Đại hội thứ 9 của Đảng, Đảng ta xác định nền kinh tế mà nước ta xây dựng.
Là nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và xem đó là mô hình kinh tế tổng quát trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa đề ra nhiệm vụ.
Nghiên cứu tiến tới xây dựng hệ tiêu chí về nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Các đại biểu trao đổi phương pháp tiếp cận xác định tiêu chí nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cơ sở và yêu cầu xác định hệ tiêu chí nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Sau 5 năm triển khai đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp, đến nay Việt Nam đang hướng đến nền nông nghiệp thông minh hiện đại, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây là nội dung được Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định trong hội nghị toàn quốc sơ kết 5 năm triển khai đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Trong 5 năm đã có 7 dự thảo luật thuộc lĩnh vực nông nghiệp được Quốc hội thông qua.
Bộ Nông nghiệp cũng đã giả soát đơn giản hóa 241 thủ tục hành chính, thúc đẩy phát triển nông nghiệp nông thôn.
Giá trị gia tăng các lĩnh vực trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản trong 5 năm đạt mức cao.
Ngành nông nghiệp tăng trưởng bình quân 2,55% một năm.
Nông lâm thủy sản của Việt Nam đã có mặt ở hơn 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kim ngạch xuất khẩu 5 năm đạt 157,5 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 5.
so với 5 năm trước.
Hành động quyết liệt của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương, cùng với sự nỗ lực của các nhà khoa học, bà con nông dân và cộng đồng các doanh nghiệp.
Dù đã đạt được một số kết quả ấn tượng, tuy nhiên bước vào giai đoạn mới, nông nghiệp Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức như xu hướng biến động thị trường, các rào cản kỹ thuật trong xuất nhập khẩu.
Trong khi đó, sản xuất trong nước vẫn nhỏ lẻ manh mún, chưa thích ứng với nền sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Có thể nói rằng cơ cấu ngành nông nghiệp trong thời gian qua đã góp phần rất quan trọng.
Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trương Văn Út, Phó trưởng phòng Quản lý đất, Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng, tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ sai phạm của các cá nhân có liên quan tại các sở ban ngành của Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương và Tổng công ty Sabeco.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tháng 9 năm 2018, ông Tín, ông Kiệt, ông Thanh và ông Trương đã từng bị khởi tố trong một vụ án khác.
Liên quan đến những sai phạm của Phan Văn Anh Vũ, tức là Vũ Nhôm, với tội danh.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát và lãng phí.
Thưa quý vị, qua 7 ngày tích cực khẩn trương tìm kiếm, đào xúc hàng nghìn mét khối đất, đá, hút bùn và nước.
Đến khoảng 12 giờ 30 phút ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân trong vụ tai nạn.
Sập hang khai thác vàng trái phép tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Nạn nhân tìm thấy được xác định là Trương Công Chánh, sinh năm 1992, ở xã Thành Minh, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Vào khoảng 12 h 30 ngày 10 tháng 11, các lực lượng cứu hộ đã phát hiện được thi thể một nạn nhân nổi lên trong quá trình bơm và hút nước.
Tuy nhiên phải đến gần 15 giờ, các lực lượng mới bắc cầu vào và đưa được thi thể ra khỏi hang.
Theo lực lượng chức năng thông tin, nạn nhân vừa được tìm thấy là Trương Công Chánh, sinh năm 1992, quê Thanh Hóa.
Hiện tại vẫn còn nạn nhân Bùi Văn Thú, sinh năm 1990, ở thôn Đệp, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình chưa tìm thấy.
Các lực lượng cứu hộ vẫn đang khẩn trương tiến hành.
các lực lượng cứu hộ vẫn đang khẩn trương
Ty Fusung ở thành phố Wonju, miền đông Hàn Quốc. Hai công nhân thiệt mạng người Việt Nam có tên là Chu Văn Dương và Tăng Văn Khánh. Vụ nổ xảy ra lúc 9 giờ 45 phút giờ địa phương, tức 7 giờ 45 phút sáng giờ Hà Nội. Hiện chưa rõ nguyên nhân gây nổ.
Ngoài hai công nhân thiệt mạng nói trên, vụ nổ còn khiến hai công nhân khác cũng là người Việt Nam bị thương.
Các nạn nhân đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Cơ đốc giáo Wonju Severance, công ty Fusang Precision Industry sản xuất các sản phẩm fluoropolymer.
Được dùng trong thiết bị bán dẫn, kỹ thuật hóa dầu, chế biến thực phẩm, y dược, làm giấy và xử lý kim loại.
Ả Rập Xê Út và Mỹ đã nhất trí ngừng.
Hoạt động tiếp liệu của Washington cho máy bay của liên quân do Ả Rập Xê Út đứng đầu trong cuộc chiến chống lực lượng vũ trang Houthi ở Yemen.
Quyết định được Liên quân Ả Rập Xê Út công bố ngày 10 tháng 11 và đã được Mỹ xác nhận trong tuyên bố ngày 10 tháng 11.
Ả Rập Xê Út nêu rõ, nước này và liên quân đã củng cố năng lực để có thể độc lập triển khai việc tiếp nhiên liệu trên không cho các máy bay tại Yemen.
Sau khi tham vấn Mỹ, Liên minh đã chính thức đề nghị Washington chấm dứt hoạt động hỗ trợ tiếp nhiên liệu trong các chiến dịch tại Yemen.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis xác nhận chính phủ Mỹ đã được tham vấn về quyết định trên.
Ông khẳng định Washington ủng hộ động thái này trong khi tiếp tục phối hợp với liên minh để giảm thiểu thương vong cho dân thường và mở rộng hỗ trợ nhân đạo.